Trước thông tin trường mầm non thị trấn Lim 2, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Cho trẻ em ăn bánh kem không có nhãn mác và không có ngày sản xuất cũng như ngày sử dụng.
Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức hội nghị công bố kết quả kiểm nghiệm mẫu bánh trên.
Buổi đối thoại trực tiếp với đông đảo phụ huynh.
Tại hội nghị, đại diện Trung tâm Y tế huyện Tiên Du thông báo cụ thể, 5 chỉ tiêu lý hóa có kết quả bình thường.
Và trong 6 chỉ tiêu vi sinh có 3 chỉ tiêu vượt ngưỡng là Bacillus, Coliform và tổng số bào tử nấm men, nấm mốc.
Kết quả này chỉ có giá trị với mẫu kiểm nghiệm và không có giá trị tại thời điểm các cháu sử dụng.
Bánh kem không gây ảnh hưởng tức thời, tức ngộ độc cấp cho trẻ bởi từ sau ngày 3 tháng 10.
Không có phản ánh của nhà trường, phụ huynh về tình trạng sức khỏe bất thường của trẻ.
Liên quan đến thông tin xử lý cơ sở cung cấp bánh kem, công ty cổ phần bánh Phương Viên có những sai sót.
Trong quy định về sản xuất hàng hóa và nhà trường chủ quan trong khâu nhập bánh.
Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du tiếp thu ý kiến của phụ huynh trường mầm non thị trấn Lim 2.
Đồng thời đề nghị phòng giáo dục đào tạo huyện Tiên Du phối hợp trung tâm y tế huyện Tiên Du.
Chấn chỉnh, rà soát hoạt động ăn bán trú của các trường học trên toàn huyện.
Và xử lý nghiêm khắc các cơ sở vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kiểm điểm các cá nhân tập thể có liên quan.
Trước đó trưa ngày 3 tháng 10, trường mầm non thị trấn Lim 2 nhận được phản ánh của phụ huynh.
Về việc nhà trường cho trẻ ăn cơm chưa chín kỹ và bánh kem trên vỏ hộp không có nhãn mác.
Không có ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Phụ huynh đã yêu cầu nhà trường xét nghiệm mẫu bánh và dừng hợp đồng.
Với các công ty nhà trường đã ký cam kết thu mua thực phẩm.